Sáng nay 26 tháng 7 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức phiên họp thứ 16.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm đánh giá kết quả hoạt động 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Và đề ra nhiệm vụ trọng tâm công tác những tháng cuối năm 2020.
Đánh giá về công tác phòng chống tham nhũng trong 6 tháng vừa qua, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chỉ rõ.
Đó là sự khẳng định quyết tâm tiếp tục đẩy mạnh công tác này của Đảng và Nhà nước.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tạo không khí phấn khởi.
Niềm tin với Đảng trong các tầng lớp nhân dân và xã hội.
Đặc biệt không có chuyện trùng lại, thậm chí phải làm quyết liệt hơn trong công tác phòng chống tham nhũng.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được duy trì, đẩy mạnh.
Theo hướng có chiều sâu, đạt kết quả toàn diện, đồng bộ, rõ nét hơn.
Cụ thể, đã kết thúc xác minh giải quyết 24 vụ việc, mở rộng điều tra khởi tố thêm 26 bị can.
Kết thúc điều tra 3 vụ án với 19 bị can, ban hành cáo trạng truy tố 6 vụ án với 27 bị can.
Xét xử sơ thẩm 9 vụ án với 21 bị can, xét xử phúc thẩm 10 vụ án với 149 bị can.
Nhất là đã xét xử kịp thời, nghiêm minh 4 vụ án đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp được dư luận quan tâm.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Vinashin.
Vụ án sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc và đánh bạc xảy ra tại Phú Thọ và một số địa phương.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, tp Hcm.
Vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Đà Nẵng và một số tỉnh, thành phố.
Mở rộng điều tra làm rõ hành vi đưa, nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Các vụ án liên quan đến Phan Anh Vũ, Đinh Ngọc Hệ.
Khởi tố điều tra vụ án xảy ra tạo dự án cải tạo và mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty gang thép Thái Nguyên.
Tạm giữ kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản, ngăn chặn giao dịch chuyển nhượng tài sản liên quan các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo, theo dõi, chỉ đạo với giá trị tài sản trên 10.000 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật 123 tổ chức đảng và 7.923 đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kỷ luật một tổ chức đảng, 13 đảng viên thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Cả đương chức và đã nghỉ hưu.
bộ chính trị ban bí thư ủy ban kiểm tra trung ương đã kỷ luật một tổ chức đảng mười ba đảng viên thuộc diện bộ chính trị ban bí thư quản lý

cả đương chức và đảng nghị hưu
bộ chính trị ban bí thư ủy ban kiểm tra trung ương đã kỷ luật một tổ chức đảng mười ba đảng viên thuộc diện bộ chính trị ban bí thư quản lý

cả đương chức và đảng nghị hưu